Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 sáng nay của Bộ Y tế cho biết đã có 54.332 bệnh nhân được điều trị khỏi.
Trong ngày hôm qua, cả nước đã thực hiện tiêm gần 263.300 liều vaccine phòng COVID-19.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được thực hiện là hơn 7,5 triệu liều.
Tính từ 18 h 30 phút ngày hôm qua đến 6 giờ sáng hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận thêm 3.943 ca mắc mới.
Trong đó có 2 ca nhập cảnh, còn lại được ghi nhận trong nước.
thành phố hồ chí minh có hai ba trăm bốn mươi chín ca